Tổ công tác kiểm tra điều lệnh của Công an thành phố Hồ Chí Minh trong khi làm nhiệm vụ đã hỗ trợ một thai phụ mang thai 37 tuần gặp tai nạn đi cấp cứu kịp thời và thoát khỏi nguy hiểm.
Một trận mưa to lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang, làm ba người dân bị thương và hàng chục căn nhà bị sập và lốc mái, thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Thời điểm trên, mưa lớn kèm dông lốc làm 49 căn nhà sập và tốc mái, trong đó một căn nhà bị sập hoàn toàn, nhiều cây xanh bị lốc xoáy làm bật gốc gãy đổ.
Chạy không kịp khi nhà sập, ba người dân bị tôn cắt trúng người bị thương. Tổng cộng thiệt hại ước tính khoảng 2,2 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng bố trí địa điểm trường học gần đó để người dân ở tạm và khẩn trương hỗ trợ ngay thức ăn nước uống cho các hộ dân bị tốc mái, động viên người dân an tâm ở tạm trong thời gian khắc phục sự cố do lốc xoáy.
Được biết cũng do mưa to lốc xoáy tại khu vực ngã tư Cá Nhồi làm đứt hệ thống dây điện trung thế, làm mất điện một khu vực rộng lớn. Điện lực thị xã Gò Công đã huy động toàn bộ nhân lực khẩn trương khắc phục sự cố.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 13 cơn lốc xoáy, làm sập và tốc mái 194 căn nhà, hư hỏng nhiều diện tích cây ăn trái hoa màu, ước tính thiệt hại hơn 4 tỷ đồng.
Kết thúc bản tin là một thông tin liên quan đến an ninh trật tự. Chiều qua ngày 25 tháng 8, hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực hàng giờ đồng hồ để tháo dỡ và đưa xuống đất an toàn hộp đèn gãy nghiêng trên tòa nhà cao tầng ở trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nhận được tin tại tòa nhà AB Tower, phường Bến Thành, quận 1 xảy ra sự cố gãy tấm hộp đèn ngoài trời của tòa nhà, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiếp cận được vị trí tại tầng 21 cao khoảng 80 m của tòa nhà.
Các chiến sĩ đã dùng các nút dây khóa dây để gia cố và giữ cố định hộp đèn trang trí tòa nhà, ước lượng dài khoảng 8 mét, nặng trên 200 kg. Một bên hộp đèn vẫn còn bắt dính vào tường bởi ba con ốc vít.
Do hộp đèn quá nặng, cần phải có phương tiện chuyên dụng về lắp đặt công trình cao tầng đưa xuống, nên lực lượng chức năng đã gia cố tạm, đảm bảo an toàn chờ phương tiện chuyên dụng đến phối hợp xử lý vụ việc.
Vâng, hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ và thực hiện kế hoạch của Bộ trưởng Bộ Công an, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức trực tuyến lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt cả nước đoàn kết, chung sức, đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid-19 với sự tham gia của đại diện các đơn vị nghiệp vụ và công an 7 quận huyện trên toàn địa bàn.
Tại buổi lễ, lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng đã phát động phong trào thi đua đặc biệt trong toàn lực lượng công an thành phố với chủ đề.
Lực lượng công an thành phố lá chắn phòng chống dịch Covid-19, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố và phương châm mỗi cán bộ chiến sĩ công an thành phố là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị trong công an thành phố là pháo đài vững chắc, không bị lây nhiễm dịch bệnh covid mười.
Trước đó, công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng đã chủ động thực hiện các biện pháp đảm bảo mọi mặt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương những biện pháp cấp bách để khoanh vùng, truy vết, dập dịch nhanh chóng, hiệu quả.
Bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự, công an cơ sở đã nắm bắt tình hình đời sống các hộ khó khăn, yếu thế để hỗ trợ kịp thời, giúp cho người dân yên tâm, đồng lòng cùng chính quyền thành phố thực hiện các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh COVID-19. Với phương châm, người chiến sĩ công an Hà Nam kiên định bản lĩnh chính trị, quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19.
Công an tỉnh Hà Nam cũng đã tổ chức phát động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt Công an Hà Nam lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Phong trào thi đua đặc biệt nhằm huy động tối đa sức mạnh tinh thần, trí tuệ của toàn lực lượng công an Hà Nam vào công cuộc phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19.

Rõ Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là tổ chức phản động, khủng bố, có hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, nhưng Ngô Công Trứ vẫn đăng ký tham gia tổ chức.
Từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021, lợi dụng mạng xã hội, Ngô Công Trứ đã thực hiện hành vi vu khống, bịa đặt, kích động, lôi kéo nhiều người cùng tham gia tổ chức phản động, khủng bố, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc nhằm mục đích hoạt động lật đổ chính quyền nhân dân. Ngoài bị tuyên phạt mức 10 năm.